Liên ngành Bảo hiểm xã hội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính Hà Nội hướng dẫn.
Nếu đến hết tháng 6 năm 2020, dịch COVID-19 vẫn chưa giảm.
Thành phố sẽ xem xét giải quyết cho doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Được tạm dừng đóng bảo hiểm xã hội vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Đối tượng áp dụng là người sử dụng lao động, gọi chung là doanh nghiệp.
Gặp khó khăn do dịch COVID-19 gây ra, dẫn đến không bố trí được việc làm cho người lao động.
Cụ thể là số người lao động thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Phải tạm thời nghỉ việc từ 50% trở lên trong tổng số lao động có mặt.
Trước khi doanh nghiệp tạm dừng sản xuất kinh doanh.
Hoặc doanh nghiệp bị thiệt hại trên 50 tổng giá trị tài sản.
do dịch bệnh gây ra, không kể giá trị tài sản là đất.
Thời gian áp dụng chính sách này kể từ tháng doanh nghiệp đề nghị.
Và nộp hồ sơ đầy đủ với cơ quan bảo hiểm xã hội đến hết tháng 6 năm 2020.
Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội nêu rõ, trong trường hợp đến hết tháng 6 năm 2020.
Dịch covid 19 vẫn chưa thuyên giảm.
Nếu doanh nghiệp có đề nghị thì Bảo hiểm xã hội thành phố phối hợp.
Với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để xem xét giải quyết, tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
đến tháng mười hai năm 2020.